Kosovo đã chính thức nộp đơn xin gia nhập Liên minh châu Âu EU, dù vẫn còn một số thành viên trong khối liên minh chưa công nhận độc lập cho vùng lãnh thổ này.
Tại thủ đô Pristina, các nhà lãnh đạo Kosovo đã cùng ký văn bản nộp cho Cộng hòa Séc, quốc gia đang giữ chức chủ tịch luân phiên của Liên minh châu Âu EU, xin gia nhập liên minh này.
Vào tháng 5, Thủ tướng Kosovo Albin Kurti đã bày tỏ mong muốn trở thành thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và EU.
Kosovo có diện tích gần 11.000 km vuông, dân số khoảng 1,9 triệu người. Đây là vùng lãnh thổ ly khai nằm ở phía tây nam Serbia.
Tháng 2 năm 2008, Kosovo tuyên bố độc lập. Gần 100 quốc gia đã công nhận nhà nước này. Tuy nhiên, một số quốc gia trong đó có Tây Ban Nha, Rumani, Slovakia, Hy Lạp và Cộng hòa Síp vẫn chưa công nhận độc lập của Kosovo.
Chính phủ Serbia không công nhận Kosovo là quốc gia có chủ quyền, song đã bắt đầu bình thường hóa quan hệ với chính quyền Kosovo nhằm hướng tới mục tiêu.
Gia nhập EU. Từ tháng 3 năm.
Năm 2011, EU đã khởi xướng các cuộc đàm phán giữa Serbia và Kosovo, coi đây là cách duy nhất để Serbia đạt mục tiêu gia nhập khối này.
Hai bên đã đạt được hơn 10 thỏa thuận, nhưng đa số các văn kiện chưa được thực hiện.